Sau một thời gian tiến hành khảo sát, từ hạ tuần tháng 4 đến nay, nhóm chuyên gia Ấn Độ và cộng sự người Việt Nam.
Đã tổ chức khai quật trùng tu khu vực tháp Ca, tháp Hát trong vùng lõi quần thể di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Theo các chuyên gia Ấn Độ thì nguyên tắc cơ bản và xuyên suốt trong quá trình trùng tu lần này.
Là phải bảo tồn nguyên vẹn giá trị cốt lõi của từng tháp cổ trong quần thể di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.
Việc khai quật và trùng tu được thực hiện theo nguyên tắc khai quật đến đâu sẽ đề ra giải pháp trùng tu đến đó.
Nhằm duy trì, phục dựng và trùng tu các giá trị cốt lõi của di sản.
Công việc trùng tu bảo tồn của chúng tôi là làm sao để bảo tồn nguyên vẹn các giá trị cổ xưa của di sản.
Đây là nguyên tắc bắt buộc.
Vì vậy, tất cả mọi thứ từ vật liệu, kiến trúc của di tích đều phải được bảo tồn một cách nguyên vẹn nhất có thể.
Đến nay, trong quá trình khai quật, các chuyên gia đã phát hiện nhiều hiện vật có giá trị như tượng đá mình người đầu sư tử.
Các hiện vật chóp tháp cùng các chi tiết kiến trúc khác bằng vật liệu đất nung được chôn lấp dưới các chân tháp cổ.
Các chuyên gia xác định các hiện vật này có niên đại trùng với thời kỳ xây dựng tháp Ca, tức vào thế kỷ 11 đến thế kỷ 12.
Cũng tại đây, các chuyên gia còn phát hiện ra hai tuyến đường dẫn được xem như là đường dành cho các vị chức sắc tôn giáo.
Trong quá trình tổ chức hành lễ tại đền tháp.
Mỹ Sơn. Điều đặc biệt trong đợt trùng tu di sản Mỹ Sơn lần này là chúng tôi phát hiện được hai pho tượng mình người đầu sư tử.
Đặc biệt chúng tôi phát hiện hai bờ tường dẫn. Đây có thể là hai bờ tường dẫn của tuyến đường ngày xưa.
Được dùng cho gia đình hoàng gia và các chức sắc tôn giáo đi lại trong mỗi lần vào tháp để hành lễ.
Chúng tôi kỳ vọng rất là nhiều vào cái đợt trùng tu này, bởi vì Ấn Độ là một quốc gia có cái nền văn hóa.
Gần giống với cái nền văn hóa tại Mỹ Sơn và cái kỹ thuật về trùng tu của các chuyên gia Ấn Độ.
Chắc chắn là sẽ bảo đảm đáp ứng được tất cả các yêu cầu đặt ra.
Vì vậy chúng tôi tin tưởng trong đợt trùng tu này sẽ phục hồi lại một phần của tháp ca hát.
Vừa là làm cái nhiệm vụ gìn giữ bảo tồn di tích cho đời sau, đồng thời cũng là điều kiện để.
Tổ chức phát huy trong cái việc phát triển du lịch tại khu vực Mỹ Sơn này.
Dự án trùng tu di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn có tổng kinh phí hơn 60 tỷ đồng.
Trong đó chính phủ Ấn Độ tài trợ hơn 50 tỷ đồng, còn lại là vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Hy vọng sau khi dự án này được triển khai thực hiện sẽ không chỉ bảo tồn.
Gìn giữ được nguyên vẹn các giá trị văn hóa cổ xưa của di sản mà còn góp phần nâng cao giá trị.
Tạo ra ấn tượng mới cho du khách khi đến với di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn.